Bốn bánh heroin và 12.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được các lực lượng công an, biên phòng, hải quan tỉnh Sơn La phối hợp thu giữ tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã khi bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Hai đối tượng là Phạm Văn Hữu sinh năm 1974, trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã và Sông A Cho sinh năm 1982, trú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận đã liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời. Đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.